Quốc hội đã biểu quyết thông qua nghị quyết về dự toán ngân sách nhà nước năm 2023.
Và thảo luận ở hội trường về dự án luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật tổ chức Quốc hội.
Sau khi nghe chủ nhiệm Ủy ban Tài chính Ngân sách của Quốc hội Nguyễn Đức Hải.
Trình bày báo cáo giải trình, tiếp thu và chỉnh lý dự thảo nghị quyết về dự toán ngân sách nhà nước năm 2020.
Quốc hội đã tiến hành biểu quyết thông qua nghị quyết về dự toán ngân sách nhà nước năm 2020.
Kết quả có 453 đại biểu tham gia biểu quyết, đạt tỷ lệ 93.
Có 451 đại biểu tán thành thông qua nghị quyết, đạt tỷ lệ 93.
Không tán thành không, không biểu quyết 2 đại biểu.
Thời gian còn lại của buổi chiều, Quốc hội tiếp tục thảo luận ở hội trường.
Về dự án luật sửa đổi bổ sung.
Một số điều của luật tổ chức Quốc hội.
Việc sửa đổi bổ sung lần này nhằm kịp thời thể chế hóa nghị quyết số 18 nqtvk.
Ngày 25 tháng 10 năm 2017 của Hội nghị lần thứ 6 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Và nghị quyết số 56/2017 QH14 của Quốc hội về việc tiếp tục cải cách tổ chức bộ máy.
Của hệ thống chính trị và hành chính nhà nước tinh gọn, hoạt động hiệu lực, hiệu quả.
Đồng thời khắc phục một số vướng mắc bất cập trong quá trình thi hành luật thời gian qua.
Theo đánh giá của các đại biểu, nội dung của dự thảo luật.
Cơ bản phù hợp với chủ trương đường lối của Đảng, đảm bảo tính hợp hiến, hợp pháp.
Và tính thống nhất của dự thảo luật với hệ thống pháp luật, tương thích với điều ước quốc tế.
Có liên quan mà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam là thành viên.
Hồ sơ tài liệu về dự án luật được chuẩn bị nghiêm túc, bảo đảm theo đúng quy định.
Của luật ban hành văn bản quy phạm pháp luật đủ điều kiện trình Quốc hội xem xét và thông qua.
Vào chiều ngày hôm nay tại Công an tỉnh Thái Bình, Bộ Công an đã tổ chức lễ công bố quyết định.
Của Bộ trưởng Bộ Công an về công tác cán bộ, Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an.
Chủ trì buổi lễ.
Thừa ủy quyền của Bộ trưởng Bộ Công an, đồng chí Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã trao quyết định điều động và bổ nhiệm chức vụ Giám đốc Công an tỉnh Thái Bình.
Đối với đồng chí Thượng tá Nguyễn Thanh Trường, Phó Cục trưởng Cục Cảnh sát Quản lý trại giam.
Cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng.
Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã chúc mừng đồng chí Thượng tá Nguyễn Thanh Trường được bổ nhiệm chức vụ Giám đốc Công an tỉnh Thái Bình.
Đồng chí Thứ trưởng khẳng định đây là sự ghi nhận những nỗ lực phấn đấu của đồng chí.
Trong công tác chiến đấu, xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Trên cương vị mới, đồng chí tiếp tục phát huy những kiến thức, kinh nghiệm, truyền thống tốt đẹp.
Của lực lượng công an nhân dân, nhanh chóng tiếp cận công việc cùng Đảng ủy.
Ban giám đốc Công an tỉnh Thái Bình phát huy vai trò lãnh đạo, chỉ đạo trên các mặt công tác công an.
Góp phần đảm bảo ổn định an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, phục vụ sự nghiệp phát triển.
Kinh tế xã hội của địa phương, xây dựng lực lượng công an trong sạch vững mạnh.
Tại buổi lễ, Thượng tá Nguyễn Thanh Trường, Giám đốc Công an tỉnh Thái Bình cảm ơn sự tin tưởng.
Ghi nhận của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, của Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân tỉnh.
Ủy ban nhân dân tỉnh Thái Bình. Đồng thời, đồng chí Nguyễn Thanh Trường hứa sẽ phấn đấu hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Chiều nay tại Hà Nội, Học viện Chính trị Công an Nhân dân đã tổ chức hội nghị triển khai công tác năm học.
2019-2020. Năm học 2019-2020, Học viện Chính trị Công an Nhân dân sẽ tiếp tục thực hiện.
Mục tiêu xây dựng phát triển toàn diện về mọi mặt, trở thành cơ sở giáo dục đào tạo trọng yếu.
Cán bộ về công tác Đảng, công tác chính trị trong lực lượng công an nhân dân.
Là trung tâm nghiên cứu khoa học phát triển lý luận chính trị, xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Bàn về biện pháp nâng cao chất lượng giảng dạy đào tạo, các tham luận tại hội nghị đều nhấn mạnh.
Cần tăng cường sự lãnh đạo chỉ đạo của ban giám đốc học viện, giảng viên các khoa, bộ môn.
Cần tích cực hơn nữa, chủ động nghiên cứu, học hỏi, nâng cao trình độ chuyên môn nghiệp vụ sư phạm.
Tiếp tục đổi mới mạnh mẽ nội dung, phương pháp giảng dạy và cách thức tổ chức đào tạo.
Đẩy mạnh việc xây dựng bài giảng điện tử tình huống nghiệp vụ mô phỏng, tổ chức nghiên cứu đảm bảo tiến độ.
Các đề tài khoa học theo kế hoạch, triển khai ứng dụng kết quả nghiên cứu khoa học.
Nghiên cứu lý luận chính trị vào thực tiễn công tác chiến đấu và ứng dụng trong hoạt động giáo dục đào tạo của học viện.
Vào sáng ngày hôm nay, 68 người có uy tín trên địa bàn huyện Tân Lạc, tỉnh Hòa Bình đã có mặt để tham dự hội nghị tập huấn.
Và trao đổi kinh nghiệm công tác vận động quần chúng cho người có uy tín trong dân tộc thiểu số.
Do Công an huyện Tân Lạc tổ chức. Đại diện lãnh đạo Cục Phong trào Toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, Bộ Công an đã tới dự và chỉ đạo hội nghị.
Hội nghị nhằm giúp cho người có uy tín trong đồng bào dân tộc thiểu số nâng cao kỹ năng kiến thức để tiếp tục phát huy tốt vai trò trách nhiệm.
Tích cực vận động nhân dân, gia đình con cháu dòng họ chấp hành tốt chủ trương, đường lối chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước và các quy định tại địa phương.
Từ đó tuyên truyền nâng cao nhận thức của người dân địa phương, củng cố lòng tin của đồng bào các dân tộc với Đảng và chính quyền.
Nêu gương sáng tiêu biểu trong công tác vận động, hướng dẫn đồng bào dân tộc thiểu số tích cực phát triển sản xuất.
Nhằm xóa đói giảm nghèo, phòng chống các tệ nạn xã hội, bài trừ các hủ tục lạc hậu, góp phần phát triển kinh tế xã hội, đảm bảo trật tự xã hội, quốc phòng an ninh tại địa phương.
Thời gian vừa qua, đội cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an thị xã Ngã Bảy, tỉnh Hậu Giang đã có nhiều cách làm hay sáng tạo trong công tác cải cách hành chính có liên quan đến hộ khẩu và giấy chứng minh, có phần nâng cao chất lượng phục vụ người dân.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên ANTV tại Hậu Giang.
Kê khai thủ tục hành chính liên quan đến hộ khẩu và giấy chứng minh nhân dân là việc làm đơn giản nhưng cũng không phải dễ, nhất là đối với bà con vùng nông thôn.
Trước thực tế trên.
Để tạo thuận lợi cho người dân.
Đội cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an thị xã Ngã Bảy đã triển khai mô hình viết hộ thủ tục hành chính cho công dân vào tất cả các ngày làm việc trong tuần.
Theo đó, khi người dân nhận được các biểu mẫu kê khai về cư trú, chứng minh nhân dân tại bộ phận tiếp nhận và giải quyết thủ tục hành chính.
Nếu có yêu cầu sẽ được cán bộ tại bàn viết hộ hướng dẫn hoặc hỗ trợ kê khai hoàn toàn miễn phí.
Cái lợi ích thiết thực nhất mà người dân nhận được từ cái thủ tục viết hộ.
Đó là thứ nhất, hồ sơ thủ tục sẽ đảm bảo được cái tính đầy đủ chính xác.
Cái thứ hai nữa là sẽ được nhận cái sự hỗ trợ trực tiếp của lực lượng công an tại các cái trụ sở tiếp dân.
Do đó là không phải nhờ vào các cái đối tượng khác để giết họ cái thủ tục và trả phí, cho nó sẽ tiết kiệm được cái chi phí cho người dân.
Không chỉ tiết kiệm chi phí cho người dân, mô hình viết hộ thủ tục hành chính cho công dân còn giúp bà con tiết kiệm thời gian, công sức đi lại.
Do được cán bộ công an hướng dẫn trực tiếp.
Nên việc kê khai biểu mẫu.
Hạn chế được sai sót, thực hiện một lần là hoàn chỉnh.
Qua một năm triển khai thực hiện mô hình viết hộ thủ tục hành chính cho công dân.
Nhận được sự đồng tình ủng hộ của người dân.
Với gần 12.000 trường hợp bà con có yêu cầu được hỗ trợ khi làm thủ tục hành chính.
Bị mất cái giấy chứng minh á, rồi vô đây làm rồi viết là không có thấy đường viết.
Nhờ cái chú công an đi giết hộ, người ta cũng giết.
Mau lẹ rồi nó cũng.
Hướng dẫn đặng làm cho mau nhanh.
Giấy chứng minh em nay hết hạn rồi, em phải đi đổi lại cái mới.
Cách viết của mình không có rành, mà nhờ anh em viết giùm.
Thấy mấy anh em cũng nhiệt tình, chu đáo.
Để nâng cao chất lượng phục vụ nhân dân, song song với mô hình viết hộ thủ tục hành chính cho công dân.
Đội cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an thị xã Ngã Bảy.
Còn đẩy mạnh công tác cải cách hành chính trong cấp giấy xác nhận số chứng minh nhân dân.
Bằng mô hình hai trong một.
Từ khi triển khai mô hình từ cuối năm 2018 cho đến nay.
Đội cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội, công an thị xã Ngã Bảy.
Đã cấp trên 2.500 giấy xác nhận số chứng minh nhân dân.
Giúp dân tiết kiệm chi phí, thời gian đi lại.
Thông thường thì nếu như mà người dân sau khi làm thủ tục cấp đổi cấp lại giấy chứng minh nhân dân á.
Thì sẽ được trả kết quả và được cấp cái số chứng minh nhân dân mới.
Theo cái quy định của Bộ Công an, theo cái quy định về giấy tách địa giới hành chính.
Do vậy để coi như là phục vụ người dân tốt hơn.
Cũng như làm tốt công tác cải cách hành chính thì cơ quan công an đã.
Chúng tôi đã xây dựng cái mô hình là 2 trong 1.
Có nghĩa là chúng tôi vừa cấp đổi cấp lại và xác nhận luôn mà không cần công dân phải yêu cầu.
Để tạo điều kiện cho công dân là coi như có sẵn những cái kết quả.
Để khi mà cần các giao dịch dân sự thì nó được thuận tiện hơn.
Ngoài nâng cao chất lượng phục vụ nhân dân thông qua các mô hình.
Đội cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an thị xã Ngã Bảy.
Còn thường xuyên xuống các điểm trường, đến tận nhà làm thủ tục cấp giấy chứng minh cho các em học sinh.
Người già yếu bệnh tật, khó khăn trong đi lại.
Trong năm 2019, đơn vị đã làm thủ tục cấp hơn 400 trường hợp.
Giúp bà con thuận lợi trong thực hiện các quyền và lợi ích.
Nhất là các thủ tục liên quan đến bảo hiểm y tế.
Góp phần tạo hình ảnh ngày càng tốt đẹp về lực lượng công an nhân dân.
Bản tin tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Tử hình là mức án mà Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Dương đã tuyên đối với bị cáo Trần Trọng Luận sinh năm 1985.
Trú tại thị xã Tân Uyên, tỉnh Bình Dương về tội giết người, cướp tài sản.
Trần Trọng Luận chính là hung thủ đã gây nên vụ thảm sát làm ba người trong một gia đình tử vong.
Gây rúng động dư luận trong thời gian vừa qua.
Theo cáo trạng, để có tiền tiêu xài và trả nợ.
Khoảng giờ 30 phút ngày 24 tháng 4.
Năm 2019, Luận đột nhập vào nhà của bà Đào Thị Thu Cúc tại khu phố Tân Ba.
Phường Thái Hòa, thị xã Tân Uyên, tỉnh Bình Dương để trộm cắp tài sản.
Nhưng đã bị bà Cúc, cháu Trân và Nhi là con gái bà Cúc phát hiện chi hô.
Luận đã dùng hung khí chuẩn bị từ trước gồm dao, mã tấu đâm chém dã man.
Khiến bà Đào Thị Thu Cúc, Trần Thị Quỳnh Nhi sinh năm 2002 và cháu Nguyễn Thị Bảo Trân là cháu ngoại bà Cúc tử vong tại chỗ.
Luận vào buồng ngủ bà Cúc lục lọi tủ sắt tìm tài sản để chiếm đoạt.
Nhưng thấy chỉ có một ít tiền lẻ nên Luận đã không lấy mà bỏ ra về.
Sau khi giấu hung khí gây án, Luận về nhà uống thuốc ngủ để tự tử nhưng không thành.
Ngay trong ngày 25 tháng 4 năm 2019, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương đã bắt giữ được Luận.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Luận tử hình về tội giết người và 6 năm tù về tội cướp tài sản.
Ngày hôm nay tại thành phố Hạ Long.
Nhân dân tỉnh Quảng Ninh đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với Pạ Sợt In Thả Vông.
Sinh năm 1978, quốc tịch Lào, cùng 12 bị cáo trong đường dây mua bán vận chuyển ma túy xuyên quốc gia.
Công an tỉnh Quảng Ninh đã huy động gần 100 cán bộ chiến sĩ tham gia đảm bảo an ninh trật tự trong quá trình xét xử các bị cáo.
Đây là vụ án có tính chất phức tạp.
Số ma túy được mua bán vận chuyển đặc biệt lớn lên tới 148 bánh heroin.
Trong số 13 bị cáo.
Có 12 bị cáo bị truy tố về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Và một bị cáo bị truy tố về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Với khung hình phạt cao nhất là tử hình.
Ngoài một bị cáo có quốc tịch Lào.
Trong đường dây này có hai bị cáo quốc tịch Trung Quốc.
Tham gia bào chữa cho các bị cáo có tổng số 19 luật sư.
Tuy nhiên trong sáng ngày hôm nay, một số luật sư đã vắng mặt.
Theo cáo trạng vào khoảng 17 h ngày 16 tháng 6 năm 2018.
Tại căn nhà thuộc phường Trà Cổ, thành phố Móng Cái.
Lực lượng chức năng đã bắt quả tang Nguyễn Văn Tráng trú tại tỉnh Hưng Yên.
Có hành vi cất giấu 72 bánh heroin.
Ngay sau đó, 12 đối tượng trong đường dây này đã bị bắt giữ.
Quá trình đấu tranh, cơ quan điều tra đã xác định và làm rõ các đối tượng trong đường dây vận chuyển.
Chót lọt 148 bánh heroin từ Lào qua Việt Nam rồi đưa sang Trung Quốc tiêu thụ.
Dự kiến phiên tòa sẽ diễn ra trong 2 ngày là ngày 12 và ngày 13 tháng 11.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Nam Định vừa triệt xóa một tụ điểm ma túy tại xã Yên Lợi, huyện Ý Yên.
Bắt giữ hai đối tượng, tăng vật thu giữ ngoài heroin, ma túy đá.
Còn có cả pháo và một kho vũ khí nóng với nhiều súng đạn, dao kiếm, mã tấu.
Nhằm sẵn sàng chống trả lại lực lượng chức năng nếu như bị phát hiện bắt giữ.
Cầm đầu tụ điểm ma túy này là hai vợ chồng cùng sinh năm 1978 là Ngô Đức Thắng và Hà Thị Hoa.
Trong đó, Ngô Đức Thắng là đối tượng nghiện.
Đã có nhiều tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Vợ chồng Ngô Đức Thắng biến nhà ở của mình thành tụ điểm ma túy.
Với tường rào kiên cố, camera giám sát được lắp xung quanh nhà.
Và cổng cửa nhà luôn được khóa cẩn thận.
Chỉ bán ma túy qua một ô cửa nhỏ cho các đối tượng nghiện thân quen.
Nếu khách mua không có tiền, vợ chồng Ngô Đức Thắng sẵn sàng cho đổi.
Các đồ mà con nghiện đã trộm cắp được của người dân để lấy ma túy.
Ngoài bán ma túy, Ngô Đức Thắng còn cho con nghiện sử dụng ma túy ngay tại nhà.
Sau nhiều ngày điều tra trinh sát, công an tỉnh Nam Định đã bắt quả tang.
Vợ chồng Ngô Đức Thắng đang bán ma túy cho đối tượng nghiện.
Phát hiện thu giữ 75 gram, 106 tép heroin, 30 gram ma túy đá.
Rất nhiều camera giám sát, 55 kg pháo các loại và một kho vũ khí nóng.
Gồm hai súng, hàng trăm viên đạn cùng nhiều dao, lê, kiếm mác, mã tấu.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Nam Định.
Đang tiếp tục đấu tranh mở rộng, làm rõ các đối tượng khác có liên quan.
Nhận được thông tin trình báo về việc bị một đối tượng nữ.
Chưa rõ lai lịch chiếm đoạt tài sản của nhiều người dân trên địa bàn.
Công an phường Xuân Hà, thành phố Đà Nẵng đã tích cực vào cuộc.
Và phát hiện Lê Thị Thu Thảo, 26 tuổi, trú tại phường Hòa Thuận Đông.
Quận Hải Châu chính là đối tượng đã gây ra các vụ việc trên.
Từ đầu tháng 10 cho đến thời điểm bị phát hiện, Thảo đã lập một tài khoản.
Trên Zalo lấy tên là Linh Đan nhằm mời gọi các nam thanh niên kết bạn.
khi cả hai đối tượng đã lập tài khoản trên zalo
Cùng đi nhà nghỉ để thực hiện việc mua dâm.
Nhân lúc khách sơ hở, Thảo đã nhanh chóng lấy trộm tài sản như tiền.
Điện thoại rồi bỏ trốn.
Qua làm việc với Thảo, công an phường phát hiện thêm Trần Phạm Ngọc Châu.
Hai tuổi, trú tại phường Hòa Thuận Tây, là người quen của Thảo.
Cùng dùng tài khoản trên Zalo để mời chào khách.
Sau đó cho Thảo thực hiện việc mua dâm rồi chiếm đoạt tài sản.
Số tiền có được các đối tượng đã cùng nhau chia để tiêu xài cá nhân.
Công an phường Cống Vị.
Quận Ba Đình, Hà Nội cho biết.
Lực lượng chức năng đang khẩn trương vào cuộc điều tra xử lý.
Một đối tượng đã có hành vi hành hung cụ ông 80 tuổi.
Xảy ra trên địa bàn.
Trước đó vào sáng ngày hôm nay.
Tại khu vực ngã tư Đội Cấn Liễu Giai, quận Ba Đình.
Ông Dương Đức Lâm, 80 tuổi.
Đã bị Phạm Ngọc Lân sinh năm 1974.
Trú tại phường Liễu Giai, hành nghề xe ôm.
Hành hung đến chấn thương phải nhập viện điều trị.
Ngay khi nhận được tin báo.
Công an phường Cống Vị đã lập tức có mặt.
Để yêu cầu những người liên quan về trụ sở.
Hiện ông Lâm đang được điều trị tại bệnh viện 354.
Bị gãy xương sườn và đa chấn thương.
Trong phần tiếp theo của bản tin.
Điều chỉnh giá nước sạch sông Đuống xuống còn 7.700 đồng.
Phòng xử án ở tỉnh Chan.
Buri, Thái Lan.
Xảy ra vụ xả súng khiến 3 người thiệt mạng.
Nhằm nhanh chóng ổn định đời sống.
Cho người dân bị ảnh hưởng bởi cơn bão số 6.
Vào ngày hôm nay.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Đề nghị các tỉnh thành phố chịu ảnh hưởng của bão số 6.
Kiểm tra, thống kê, đánh giá thiệt hại do cơn bão gây ra.
Tập trung khắc phục hậu quả do bão mưa lũ.
Bên cạnh đó, kiểm tra rà soát các khu vực có nguy cơ.
Xảy ra lũ quét, sạt lở đất, ngập sâu.
Để chủ động sơ tán người dân.
Và thực hiện các biện pháp đảm bảo an toàn.
Thông tin từ Văn phòng Thường trực Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn các địa phương.
Thiệt hại ban đầu do cơn bão số 6 gây ra.
Tính đến 17 giờ ngày hôm nay.
Đã có hai người chết do tai nạn khi chẳng chống nhà cửa.
Một người mất tích là ông Lâm Văn Thoan, sinh năm 1979.
Bị lũ cuốn trôi khi qua đập tràn Păng Tiêng, tỉnh Lâm Đồng.
Bão số 6 cũng.
Đã khiến 14 ngôi nhà bị sập đổ.
Sáu ngôi nhà bị hư hỏng tốc mái.
bốn trăm hai mươi bốn ngôi nhà bị ngập
Hiện nước đã rút.
Riêng tại tỉnh Đắk Lắk.
Mưa lũ cũng đã làm 360 hộ dân.
Tại hai huyện Ea Ca và Crong Bông tạm thời bị cô lập.
Hiện nay nước đã rút.
Các phương tiện đã lưu thông được.
Ngoài ra, bão số 6 đã làm cho hơn 1.000 hecta lúa hoa màu.
Hectare nuôi trồng thủy sản bị thiệt hại.
Con gia súc gia cầm bị chết cuốn trôi.
Hàng trăm cây xanh bị gãy đổ.
Hơn 5.000 mét kênh mương bị sạt.
Trôi hư hỏng và sạt lở trên 13.000 mét khối đất đá bê tông.
Cống bị hư hỏng cuốn trôi.
Hai đập thủy lợi bị sạt lở.
Hai trường học bị tốc mái.
Về giao thông.
Sạt lở 2.000 mét khối đất đá trên 107 vị trí.
Trên các quốc lộ Trường Sơn Đông.
Đường Hồ Chí Minh 14G.
Hiện các vị trí sạt lở đã được xử lý.
Đảm bảo giao thông thông suốt.
Sạt lở hư hỏng 25,5 km đường giao thông địa phương.
Tại Bình Định, Khánh Hòa, Đắk Lắc.
Hệ thống cấp điện tại Phú Yên đã hoạt động bình thường.
Tổng thiệt hại ban đầu do bão số 6.
Ước tính khoảng 86,3 tỷ đồng.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Cũng yêu cầu các tỉnh thành phố.
Theo dõi sát diễn biến mưa lũ.
Tổ chức vận hành các hồ chứa theo đúng quy định.
Đảm bảo an toàn công trình và hạ du.
Cũng như đảm bảo nguồn nước phát điện phục vụ sản xuất.
Theo dõi sát diễn biến gió mạnh trên biển.
Để cảnh báo cho thuyền trưởng.
Chủ phương tiện biết để có giải pháp phòng tránh.
Tổ chức trực ban nghiêm túc.
Để chủ động ứng phó với diễn biến.
Thời tiết nguy hiểm có thể xảy ra.
Vào chiều ngày hôm nay.
Tại buổi giao ban báo chí Thành ủy Hà Nội.
Câu chuyện về nước sạch tiếp tục làm nóng hội nghị.
Đặc biệt liên quan đến giá nước sạch sông Đuống.
Đã thu hút sự quan tâm đặc biệt của báo chí.
Theo Sở Tài chính Hà Nội cho biết.
Mức giá 10.246 đồng.
Là mức giá tạm tính.
Tại hội nghị, nhiều nhà báo đã đặc biệt quan tâm.
Đến câu chuyện xã hội hóa nước sạch của thủ đô.
Nhiều ý kiến bày tỏ sự lo ngại.
Về an ninh nguồn nước khi mà.
Chủ trương tư nhân hóa nước sạch.
Đang được thành phố Hà Nội triển khai.
Bên cạnh đó, nhiều phóng viên cũng đặc biệt quan tâm.
Đến mức giá nước sạch sông Đuống.
Tạm tính là 10.246 đồng.
Được cho là quá cao.
Giải thích cho mức giá đội lên cao như thế này.
Sở Tài chính Hà Nội cho biết.

Đều được thực hiện trên cơ sở nghị định.

thì mức giá tạm tính thứ hai được đề xuất là bảy bảy trăm linh đồng
tuy nhiên sau khi sở tài chính được yêu cầu tổ chức hiệp thương

Thì mức giá tạm tính thứ hai được đề xuất là bảy.
700 đồng.

Thì nó phụ thuộc vào các cái chi phí của giữa đơn vị sản xuất bán buôn.
Với đơn vị, cái chi phí lưu thông của đơn vị bán lẻ.
Chứ thành phố không có quy định.
Còn trường hợp giữa đơn vị bán buôn bán lẻ mà không thỏa thuận được mức giá với nhau.
Thì lúc đấy các đơn vị sẽ đề nghị Sở Tài chính tổ chức hiệp thương.
Thế thì đến thời điểm hiện nay.
Thì báo cáo các anh chị là cái vừa rồi thì công ty Sông Đuống.
Cũng như là công ty nước sạch Hà Nội và nước sạch số 2.
Thì cũng có ý kiến là với cái mức tạm tính tối đa 10.246 thì cũng là cao.
Và công ty thì sẽ không có khả năng chi trả.
Và có đề nghị Sở Tài chính tổ chức để thực hiện hiệp thương.
Và theo nguyên tắc thì giá bán buôn không được cao hơn so với giá bán lẻ.
Thế thì về cái nội dung này thì Sở Tài chính cũng đã tổ chức thực hiện hiệp thương.
Cũng đã báo cáo thành phố và xác định ra cái giá hiệp thương tạm tính ở đây của chúng ta.
Liên quan đến những lo ngại về an ninh nguồn nước.
Đại diện Sở Xây dựng Hà Nội cũng cho biết.
Hiện thành phố đã chỉ đạo các nhà máy tăng cường đảm bảo an ninh.
Lắp camera giám sát.
Sắp tới, thành phố cũng sẽ nghiên cứu xây dựng trung tâm điều hành.
Giám sát, kiểm định chất lượng nguồn nước.
Với hệ thống điện, bình ga, bếp ga, lượng lớn dầu để vận hành.
Đã là một mối nguy cơ về cháy nổ.
Nếu như có sự bất cẩn nào đó xảy ra.
Trong khi đó tại âu thuyền và cảng cá Thọ Quang, thành phố Đà Nẵng.
Tàu thuyền trú tránh mùa mưa bão đã lên đến cả nghìn chiếc.
Trong khi sức chứa chỉ có giới hạn.
Chính vì vậy mà các tàu phải neo đậu san sát, mật độ dày đặc.
Và đây cũng là nguyên nhân dẫn tới nguy cơ về cháy nổ càng lớn.
Và nếu như không may có sự cố xảy ra.
Thì việc xử lý cũng sẽ hết sức khó khăn.
Hệ thống dây dẫn điện được đấu nối vào các bình ắc quy.
Không có thiết bị ngắt, dễ phát sinh tia lửa điện.
Đường dây điện phơi giữa nắng mưa.
Trong diện tích nhỏ trên tàu là bình ga, bếp ga.
Vật dụng dễ bắt cháy như ngư lưới cụ và lối sinh hoạt như thế này.

Mùa mưa bão tại âu thuyền và cảng cá Thọ Quang.
Số lượng tàu thuyền vào neo đậu lên đến cả nghìn chiếc.
Trong khi công suất chứa là 493 chiếc.
Tàu thuyền nêm chặt nhau.
Điều đáng nói, có hơn 20 tàu dầu thường xuyên đổ tại đây.
Trong khi đó, một chiếc tàu cá gặp sự cố về dây tời.
Do để lâu ngày bám chặt vào thanh sắt.
Chủ tàu đã xử lý để lấy dây tời ra.
Bằng cách nung lửa như thế này.
Mình ở dưới nước đây, ở dưới nước cơ sản rồi.
Có gì là mình nước mình đổ vào đây là nó tét.
Lối suy nghĩ hết sức chủ quan của người dân.
Đó chính là vấn đề bất cập nhất đặt ra cho công tác phòng cháy.
Tại âu thuyền và cảng cá Thọ Quang.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ trên sông.
Thuộc công an thành phố Đà Nẵng cho biết.
Nếu như có sự cố xảy ra với lượng tàu thuyền lớn như thế này.
Thì việc tiếp cận của các phương tiện chữa cháy.
Sẽ hết sức khó khăn.
Vấn đề được ưu tiên hàng đầu là công tác tuyên truyền phòng cháy.
Chúng tôi tổ chức tuyên truyền và thường xuyên nhắc nhở.
Nâng cao ý thức của các chủ phương tiện đánh bắt thủy hải sản.
Cũng như là các chủ tàu dầu.
Đặc biệt là nhắc nhở các phương tiện thủy hải sản.
Các chủ phương tiện và những người hoạt động trên tàu.
Là chú ý trong việc sử dụng nguồn lửa, nguồn nhiệt.
Cũng như là quản lý chặt chẽ các thiết bị điện.
Nếu không có mặt ở trên tàu thì phải kiểm tra toàn bộ các thiết bị này trước khi ra về.
Được biết, dự án mở rộng âu thuyền và cảng cá Thọ Quang đang được bắt đầu triển khai.
Mặt khác, tới đây, thành phố Đà Nẵng sẽ bố trí khu vực đậu đổ riêng cho các tàu dầu.
Điều này sẽ phần nào giảm thiểu nguy cơ về cháy nổ.
Tuy nhiên, vấn đề mấu chốt là ngư dân và các chủ phương tiện.
Cần nâng cao ý thức cảnh giác, thường xuyên túc trực.
Chủ động các phương án.
Để phòng chống cháy nổ.